Sáng nay ngày 3 tháng 4 tại Bộ Y tế, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19 đã họp dưới sự chủ trì của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo.
Một trong những nội dung quan trọng được thảo luận là tránh hiểu sai chỉ thị 16 của Thủ tướng gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Tại cuộc họp, Bộ Công Thương kiến nghị Thủ tướng chỉ đạo sớm xây dựng phương án hướng dẫn cho trường hợp Ủy ban Thường vụ Quốc hội ban bố tình trạng khẩn cấp.
Chuẩn bị các phương thức tuyên truyền để toàn dân có thể thực hiện ngay và đúng tinh thần chỉ đạo của chính phủ, tránh việc hiểu sai, hiểu lệch gây khó khăn cho doanh nghiệp.
Bộ Y tế cũng báo cáo về việc giải quyết chùm ca bệnh liên quan đến Bệnh viện Bạch Mai.
Tính đến 18 h ngày 2 tháng 4 năm 2020 đã ra soát, giám sát, quản lý sức khỏe các trường hợp đã đến bệnh viện, tổng số 44.474 người.
Ngày 2 tháng 4 năm 2020, Bộ Y tế đã ban hành quyết định thành lập tổ công tác thiết lập bệnh viện dã chiến điều.

bộ y tế đã ban hành quyết định thành lập tổ công tác thiết lập bệnh viện giã chiến